Đã tinh giản sẽ được Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo sát sao để không buông lỏng chất lượng. Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa tiến hành bắt tạm giam bị can Võ Hoàng Húa, sinh năm 1988, trú tại ấp Vĩnh Phú B, xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích. Theo hồ sơ của cơ quan công an, do có mâu thuẫn từ trước nên vào ngày 15 tháng 12 năm 2019, tại quán nhậu trên địa bàn ấp Ninh Thạnh, xã Ninh Quế A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, nhóm của Võ Hoàng Húa gồm 6 người xảy ra cự cãi xô xát đánh nhau với nhóm của Lâm Khánh Toàn, sinh năm 1990, trú tại ấp Ninh Thạnh, xã Ninh Quế A, huyện Hồng Dân. Trong lúc xô xát đánh nhau, Võ Hoàng Húa cùng đồng bọn dùng hung khí gây thương tích cho 3 người khác trong nhóm của Lâm Khánh Toàn với tỷ lệ thương tích lần lượt là 14, 11 và 5%. Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang điều tra nguyên nhân vụ cháy nhà dân trên địa bàn khiến cho một người thiệt mạng vào rạng sáng ngày 24 tháng 3. Thông tin ban đầu khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 24 tháng 3, căn nhà cấp 4 trên đường Hoàng Ngọc Phát, phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú bất ngờ xảy ra hỏa hoạn. Nhiều người dân huy động thiết bị tại chỗ dập lửa song không thành nên báo chính quyền. Lực lượng chức năng sau đó có mặt dập tắt đám cháy, song ông Nguyễn Thanh Hà, sinh năm 1970 được xác định đã tử vong do ngạt khói. Ngoài ra nhiều tài sản cũng bị thiêu rụi. Hiện cảnh sát đang khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy. Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có ý kiến chỉ đạo tạm ngừng một số hoạt động kinh doanh.
Trong công văn chiều nay của Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu các quận huyện tạm dừng các hoạt động khu vui chơi giải trí, beer club, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống có 30 người trở lên.
Câu lạc bộ bia, dịch vụ ăn uống, cơ sở làm đẹp uống tóc trên địa bàn.
Động thái này nhằm siết chặt tình hình lây lan dịch Covid-19, đảm bảo an toàn tuyệt đối trong công tác phòng chống dịch.
Sau nửa tháng sử dụng camera cố định trên 14 tuyến đường trung tâm thành phố Hồ Chí Minh để xử phạt ô tô dừng, đậu, đỗ sai quy định, gần 200 trường hợp đã bị xử lý.
Song đến nay chỉ có 8 chủ phương tiện đến nộp phạt, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Với lợi thế sẵn có về mạng lưới hệ thống camera giám sát tình hình giao thông trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã tận dụng để ghi hình phạt nguội các trường hợp ô tô dừng đậu đỗ sai quy định trên 14 tuyến đường trung tâm thành phố kể từ ngày 10 tháng 3 vừa qua.
Cho đến nay, nhận thức của người dân có những chuyển biến tích cực.
Tính tới thời điểm hiện nay thì thanh tra Sở Giao thông Vận tải cũng đã lập hồ sơ vi phạm và gửi 170 cái thông báo đến chủ phương tiện để biết liên hệ với thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Để xử phạt hành chính theo quy định.
Đã có 8 trường hợp sau khi nhận được thông báo thì đến thanh tra Sở Giao thông Vận tải để giải quyết việc vi phạm.
Ban đầu có chút bỡ ngỡ khi mà nhận được cái thông báo đã vi phạm thì thanh tra Sở Giao thông Vận tải sẽ cho họ xem lại cái clip hình ảnh vi phạm.
Đầy đủ từ không gian, hình ảnh tới biển số xe vi phạm.
Qua đó thì hầu hết người dân sau khi xem lại clip và hành vi vi phạm của mình thì cơ bản cũng đồng thuận, chấp thuận với lại cái hành vi vi phạm của mình.
Việc này rất.
Là hợp lý, dừng đỗ hoặc vượt đèn đỏ, đi ngược chiều, không theo luật giao thông, phạt nguội như vậy là rất là hợp lý.
Trong thời gian 30 ngày kể từ khi có hồ sơ xử phạt của thanh tra Sở Giao thông Vận tải gửi về.
Thì chủ phương tiện phải đến cơ quan thanh tra giải quyết.
Nếu quá hạn thì thanh tra sẽ phối hợp với cơ quan đăng kiểm để xử lý.
Phương tiện vào đăng kiểm thì chúng tôi sẽ kiểm tra, tiến hành kiểm tra trên hệ thống.
Xe nào mà nằm trong danh sách mà xe bị vi phạm xử phạt hành chính.
Thì chúng tôi sẽ thông báo, tiến hành thông báo cho các chủ phương tiện.
Mà kiểm định đạt thì chúng tôi sẽ chỉ được cấp tạm là 15 ngày.
Tức là để cho chủ phương tiện, tạo điều kiện cho chủ phương tiện là có điều kiện để đi đóng phạt.
Và gửi các bằng chứng đã đóng phạt về cho cơ quan đăng kiểm để xóa cảnh báo.
Nhiều mình thấy cũng hay mà nhiều cái nó có bất cập.
Nhiều cái phạt ở đâu giống như trên trời rơi xuống vậy đó, nhiều khi nhiều người dân mình thấy cũng hơi bức xúc cái điều đó.
Nhưng mà theo em nghĩ là có thì vẫn hay hơn.
Giờ chắc mới thí điểm thì em nghĩ nó cũng chưa có tác dụng liền đâu.
Có nghĩa là phải thời gian sau, phải đánh vào túi tiền của người dân hay là người mà vi phạm.
Thì lúc đó thì người ta phải cải thiện thôi.
Tại các tuyến đường áp dụng xứ phạt nguội đều được gắn biển cảnh báo từ xa để người điều khiển phương tiện chú ý.
Còn đối với hành vi cố tình vi phạm, mức.
Xứ phạt dừng xe nơi có biển cấm dừng xe đổ xe là 500.000 đồng mỗi trường hợp.
Đối với hành vi đổ xe tại khu vực có biển cấm là 900.000 đồng mỗi trường hợp.
Theo dự báo, cuối tháng 3, đầu tháng 4, xâm nhập mặn ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long sẽ giảm dần.
Có thể xuất hiện nước ngọt.
Đây là điều mà người dân ở Bến Tre hết sức mong mỏi bởi những vườn trái cây của họ đang chết dần vì hạn mặn.
vườn sầu riêng hơn một năm hecta của ông

Nguyễn Văn Bé, ấp Tân Bắc, xã Tân Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, đang trong giai đoạn cho ra trái.
Hơn một tháng nay, nguồn nước ngọt dự trữ cạn kiệt.
Ông đã phải chi ra hàng chục triệu đồng để mua nước tưới cho cây sầu riêng.
Thế nhưng lượng nước tưới cũng phải tính toán tiết kiệm để đủ cứu cây khỏi sâu bệnh hại.
Chứ không thể giữ sức khỏe cho cây như mùa mưa.
Theo tôi cũng nghe trên đài rồi, kinh nghiệm của tôi thì bây giờ chắc là cũng trông vào thiên nhiên.
Chứ cái nguồn nước trên kia thấy nó cũng quá cạn, nó về ít.
Hôm tuần rồi có báo nước ngọt về mà về là không tới đây.
Thì thôi giờ cũng trông vào thiên nhiên.
Nhưng mà bên cạnh là vườn sầu riêng thì giá nào cũng phải mua nước.
Đổi nước bằng xà lan chịu mới nổi, chứ còn chở khối khối này không là không.
Không cho giá trị kinh tế cao như cây sầu riêng và cũng không có đủ điều kiện để mua nước ngọt chống.
Chọi với hạn mặn, nhiều hộ dân ở xã Tân Phú, huyện Châu Thành đã để mặc những vườn chôm chôm.
Khô héo dần vì thiếu nước. Còn nước thì chở tới chỗ bán thì tới đây đổ ra thì nó tới trăm mấy hai trăm lận. Nên khả năng cũng không được tiền bao.